Cứ vào khoảng giữa tháng Giêng, vào đúng ngày con rồng, người Mông lại tổ chức lễ cúng rừng.
Với mong muốn cầu cho mưa thuận, gió hòa, mùa màng bội thu, dân bản khỏe mạnh, làm ăn phát triển.
Nghi lễ cúng rừng của đồng bào dân tộc Hơ Mông trong dịp đầu năm mới này.
Cũng là dịp để chính quyền tuyên truyền cho người dân nâng cao ý thức về công tác chăm sóc và bảo vệ rừng.
Trước ngày diễn ra lễ hội cúng rừng, bà con dân bản thuộc xã Tung Qua Lìn và các xã lân cận.
Được hòa mình vào không khí vui tươi đầu năm mới với các tiết mục văn nghệ.
Các trò chơi dân gian mang đậm bản sắc dân tộc.
Cùng với đó là cuộc thi đấu các môn thể thao dân tộc giữa các bản.
Hôm nay em vào đây tham gia là em tham gia bài hát và với là tham gia bảng em là tham gia rán bánh.
Để cúng rừng, để bảo vệ rừng tốt hơn, để không chà phá rừng.
Để vui tổ chức để vui chơi cho bà con.
Lễ cúng rừng của người Hơ Mông ở xã Tung Qua Lìn thường diễn ra vào ngày Thìn của tháng Giêng.
Dân bản mỗi hộ một người và phải là nam giới sẽ lên rừng thiêng để chuẩn bị cho nghi thức cúng rừng.
Lễ cúng diễn ra tại cây to, đẹp nhất của rừng thiêng.
Người thầy cúng được chọn là người có uy tín, khỏe mạnh trong bản.
Lễ vật dâng tế để cúng rừng gồm một con gà trống, lợn, rượu và hương.
Giấy bản do các hộ dân đóng góp.
Các lễ vật này được cúng dâng thần rừng hai lần, cúng khi con vật còn sống và sau khi đã chế biến chín.
Sau lễ cúng, những người tham dự sẽ tề tựu, chung vui chén rượu, cầu chúc cho năm mới gặp nhiều may mắn.
Cúng rừng của người Mông có từ lâu đời rồi.
Người Mông cứ vào ngày con rồng của tháng Giêng sẽ tổ chức lễ cúng rừng.
Tất cả những người con trai trong bản đều phải tham dự cúng rừng.
Cúng rừng là để cầu mong thần rừng.
Và các vị thần khác phù hộ cho dân bản.
Một năm khỏe mạnh, mùa màng tốt tươi, trâu bò và lợn gà phát triển không bị ốm đau.
Rừng cây xanh tươi để bảo vệ cho dân bản.
Có gỗ làm nhà, có nước để uống.
Về cái cúng rừng ấy, cái đấy là nó có một cái cúng để bảo vệ cho cả môi trường.
Và cả con người và cả màu màng thu được nhiều.
Và có nước để sản xuất.
Mới là cả.
Bảo vệ cả trâu, cả bò, tất cả mọi người để ổn định cuộc sống.
Từ cái khi đó thì bây giờ bà con nhân dân cơ bản là bảo vệ được rừng tốt.
Thì hàng năm nước để làm ruộng, làm cày cấy thì cũng thoải mái.
Lễ hội cúng rừng của người Hơ Mông ở xã Tung Qua Lìn nói riêng và tỉnh Lai Châu nói chung.
Ngoài ý nghĩa tâm linh, nghi lễ cúng thần rừng còn có ý nghĩa lớn.
Trong việc gắn kết cộng đồng các dân tộc, gắn con người với thiên nhiên.
Đây cũng là dịp để tổng kết, triển khai công tác chăm sóc, bảo vệ rừng của địa phương.
Và nâng cao ý thức của người dân về công tác chăm sóc và bảo vệ rừng.